Trong thời gian gần đây, trên tuyến quốc lộ 5 thường xuyên xảy ra các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Đáng chú ý là hai vụ tai nạn mới đây, đoạn qua huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Nguy cơ tai nạn giao thông luôn tiềm ẩn tại quốc lộ này và trở thành nỗi ám ảnh của người dân mỗi khi lưu thông qua đây.
Quốc lộ 5 chạy qua 4 tỉnh thành phố là Hải Phòng, Hải Dương, Hưng Yên và Hà Nội với tổng chiều dài là hơn 100 km.
Giới hạn vận tốc là 80 km một giờ. Đây là tuyến đường có mật độ xe container nhiều nhất miền Bắc.
Do đó, nhiều đoạn quốc lộ 5 đã bị hằn lún, mặt đường xuống cấp do phải chịu lực của hàng trăm xe trọng tải lớn chạy qua hàng ngày.
Trong khi đó, các hạ tầng khác như giải phân cách cũng phần lớn bị hư hỏng, đường ngang mở lối sang đường dày đặc.
Sau vụ tai nạn giao thông xảy ra vào ngày 23 tháng 7, nhiều người dân địa phương vẫn bất chấp nguy hiểm đi qua các lối mở tự phát trên tuyến quốc lộ 5.
Theo báo cáo tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về an toàn giao thông 6 tháng đầu năm nay, quốc lộ 5 là địa điểm tiềm ẩn nhiều nguy cơ và cũng là nơi xảy ra nhiều tai nạn giao thông nhất.
Số vụ, số người chết và bị thương do tai nạn giao thông trên tuyến quốc lộ 5 gần bằng tổng số vụ, số người chết và bị thương của 6 tuyến quốc lộ khác cộng lại.